Thưa quý vị, hơn 1 tấn đường cát không rõ nguồn gốc vừa bị lực lượng chức năng tỉnh An Giang phối hợp bắt giữ.
Theo đó, vào lúc 20 h ngày 15 tháng 4, Bộ đội Biên phòng tỉnh An Giang tổ chức mật phục trên địa bàn xã Quốc Thái, huyện An Phú.
Phát hiện ba đối tượng đang điều khiển xe máy chở nhiều bao tải màu trắng có biểu hiện nghi vấn nên tổ công tác đã lập tức truy đuổi.
Lợi dụng đêm tối, ba đối tượng này đã điều khiển phương tiện lẩn trốn, để lại các bao tải màu trắng trên đường tỉnh lộ 955.
Tổ công tác kiểm tra xung quanh phát hiện bắt giữ một đối tượng và 21 bao đường nhãn hiệu nước ngoài có tổng trọng lượng là 1,05 tấn.
Qua điều tra ban đầu, đối tượng khai nhận tên là Nguyễn Thanh Dũng, trú tại huyện Thoại Sơn.
Dũng là người mua 21 bao đường nói trên từ một người không rõ họ tên, địa chỉ để vận chuyển về thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang bán kiếm lời.
Ủy ban nhân dân thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng vừa quyết định xử phạt vi phạm hành chính 50 triệu đồng đối với công ty cổ phần dịch vụ quảng cáo thương mại Bầu Trời Xanh có trụ sở chính ở thành phố Hồ Chí Minh.
Trước đó vào sáng ngày 28 tháng 3, một nhóm người dừng xe ô tô phát nước ngọt, bánh kẹo miễn phí cho học sinh trường Trung học cơ sở Nguyễn Du, thành phố Đà Lạt trước cổng trường.
Đến khoảng 9 giờ cùng ngày, hai em học sinh có các triệu chứng đau bụng.
Sau khi ăn các thực phẩm bánh kẹo nước ngọt được phát miễn phí, Công an thành phố Đà Lạt vào cuộc xác định một người đàn ông trú tại Đắk Lắk đã thuê 4 nhân viên và một ô tô để đi quảng bá tiếp thị sản phẩm tại 6 điểm trên địa bàn thành phố Đà Lạt, trong đó có trường Trung học cơ sở Nguyễn Du.
Được biết, người đàn ông này là nhân viên của công ty cổ phần dịch vụ quảng cáo thương mại Bầu Trời Xanh, được công ty phân công thực hiện chương trình khuyến mại tại Lâm Đồng.
Hành vi của ông này đã vi phạm các quy định về vi phạm trong hoạt động khuyến mại.
Đại diện của công ty cũng đã được mời lên làm việc và thừa nhận toàn bộ nội dung vi phạm của công ty.
Đó là các đối tượng đã giả danh lực lượng công an để gọi điện video qua Zalo và yêu cầu người dân làm theo hướng dẫn của các đối tượng này.
Và sau khi tài khoản được kích hoạt thì bọn chúng sẽ sử dụng để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Chị Lê Thu.
Hằng, thành phố Hà Nội.
Cách đây 2 ngày, chị đã nhận được cuộc gọi của một đối tượng tự xưng là công an ở một đơn vị đóng trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Người này yêu cầu chị phải gọi điện Zalo bằng hình ảnh để nói chuyện, nếu không sẽ chuyển hồ sơ của chị sang bên tòa án.
Lo ngại có chuyện chẳng lành, chị Hằng đã gọi lại theo yêu cầu của đối tượng.
Họ gọi điện cho em và có nói rằng là em tham gia giao thông có bị vi phạm.
Thì họ bảo em là phải gọi điện cho họ để nộp phạt.
Thì em cũng không biết là mình vi phạm vào lúc nào.
Suy nghĩ một lúc thì em cũng gọi lại để xem sao ấy.
Thì xong họ bảo em là nhận diện khuôn mặt.
Thì thấy họ bảo với em rằng là em phải giơ điện thoại lên thẳng trước mặt rồi quay trái quay phải.
Thì em mới nghĩ là khả năng là họ đang nhận diện khuôn mặt của mình để thực hiện một cái giao dịch nào đó.
Em nghĩ là mình bị lừa rồi ấy.
Thế nên là em sợ quá, em vội vàng em tắt điện thoại đi luôn.
Vụ việc trên cho thấy hiện nay tội phạm sử dụng công nghệ cao để lừa đảo.
Ngày càng tinh vi với nhiều thủ đoạn khác nhau.
thay vì chỉ nhắn tin gọi điện như trước thì giờ chúng sử dụng cả trang phục của lực lượng công an để lừa đảo

Các hacker còn thu thập, tái tạo giọng nói qua phần mềm AI để tạo thêm lòng tin, sau đó lừa đảo chuyển tiền hoặc mục đích khác.
Cơ quan công an khuyến cáo người dân là tuyệt đối là không làm việc với những người mà gọi điện qua điện thoại.
Hoặc là quay video clip.
Cơ quan chức năng công an, viện kiểm sát, tòa án nhân dân.
Tại vì trong luật cũng đã quy định, luật tố tụng và luật hình sự quy định là cái việc mà làm việc với cơ quan công an là đều phải thông qua chính quyền địa phương.
Rồi các lệnh bắt, lệnh giữ văn tố tụng là điều của tham gia chính quyền địa phương và người chứng kiến.
Việc sử dụng công nghệ deepfake, AI hay gọi điện video giả danh lực lượng công an để lừa đảo trên không gian mạng có thể gia tăng trong thời gian tới.
Do đó, người dân cần hết sức cảnh giác và phải tỉnh táo xử lý các tình huống khi thấy cuộc gọi có dấu hiệu lạ để tránh rơi vào cái bẫy của kẻ lừa đảo.
Tôi cũng có một số các nội dung cảnh báo người dân.
Cái thứ nhất là khi người dân được nhận một cuộc gọi qua mạng xã hội hoặc là qua các cái ứng dụng khác để mà nhờ vay tiền hoặc là nhờ chuyển khoản các khoản tiền thì hết sức cảnh giác.
Cái thứ hai là người dân tuyệt đối là không được chia sẻ các thông tin cá nhân hoặc là các thông tin về tài khoản lên không gian mạng.
Hoặc là cho những người lạ, người mới tiếp xúc.
Ngoài ra, Công an tp Hà Nội đề nghị người dân cảnh giác và tuyên truyền đến người thân, bạn bè về thủ đoạn trên, tránh mắc bẫy của đối tượng xấu.
Nếu phát hiện ra trường hợp lừa đảo, người dân cần báo ngay cho cơ quan công an để nhanh chóng xác minh, ngăn chặn và xử lý các đối tượng vi phạm theo quy định của pháp luật.
Tiếp tục với một thông tin đáng chú ý khác.
bộ y tế vừa ban hành thông tin về các đối tượng vi phạm
08 bãi bỏ một số văn bản quy phạm pháp luật do Bộ trưởng Bộ Y tế ban hành.
Tại thông tư số 08 có hiệu lực thi hành ngày 14 tháng 4 năm 2023, Bộ trưởng Bộ Y tế bãi bỏ toàn bộ 3 văn bản quy phạm pháp luật do Bộ trưởng Bộ Y tế ban hành.
Bao gồm thông tư số 03 ngày 21 tháng 1 năm 2016 của Bộ Y tế quy định hoạt động kinh doanh dược liệu.
Thông tư số 31 ngày 5 tháng 12 năm 2019 của Bộ trưởng Bộ Y tế.
Quy định yêu cầu đối với các sản phẩm sữa tươi sử dụng trong chương trình sữa học đường.
Và thông tư số 14 ngày 10 tháng 7 năm 2020 của Bộ trưởng Bộ Y tế quy định một số nội dung.
Trong đấu thầu trang thiết bị y tế tại các cơ sở y tế công lập.
Đối với những gói thầu trang thiết bị y tế đã được phê duyệt, kế hoạch lựa chọn nhà thầu trước ngày thông tư có hiệu lực.
Đơn vị được tiếp tục thực hiện theo quy định tại thông tư số 14 ngày 10 tháng 7 năm 2020 của Bộ trưởng Bộ Y tế.
Quy định một số nội dung trong đấu thầu trang thiết bị y tế tại các cơ sở y tế công lập.
Hoặc thực hiện thủ tục điều chỉnh các nội dung có liên quan theo quy định hiện hành về đấu thầu.
Thứ trưởng Bộ Tài chính Cao Anh Tuấn vừa có yêu cầu các doanh nghiệp bảo hiểm nhân thọ.
Ra soát lại các quy trình bán các sản phẩm bảo hiểm nhân thọ.
Có giải pháp xử lý kịp thời các phát sinh vướng mắc trong quá trình thực hiện.
Cung cấp dịch vụ bảo hiểm nhân thọ cho khách hàng, hạn chế tình trạng nhân viên.
Đại lý tư vấn thiếu trung thực với khách hàng tham gia bảo hiểm.
Bên cạnh đó, Thứ trưởng Cao Anh Tuấn cũng đề nghị doanh nghiệp bảo hiểm nhân thọ.
Cần nghiên cứu bổ sung, hoàn thiện các quy định và quy trình thủ tục.
Đảm bảo rõ ràng minh bạch để bảo vệ quyền lợi của khách hàng.
Quản lý chất lượng đại lý trong quá trình tư vấn và ký kết hợp đồng bảo hiểm.
Tại các văn bản quy phạm pháp luật về kinh doanh bảo hiểm.
Đối với nhóm vấn đề liên quan đến các yêu cầu khiếu nại tố cáo của khách hàng.
Khi tham gia bảo hiểm nhân thọ, Cục Quản lý Giám sát Bảo hiểm, Bộ Tài chính.
Cần xây dựng quy trình xử lý đối với các thông tin phản ánh liên quan đến hợp đồng bảo hiểm.
Phối hợp với các đơn vị liên quan xây dựng quy chế phối hợp.
Trao đổi, cung cấp và xử lý các thông tin tiếp nhận.
Đồng thời tổ chức thanh tra kiểm tra theo chức năng và nhiệm vụ được giao.
Năm nay thì Hà Nội sẽ có thêm 4,1 triệu mét vuông sàn nhà ở để đáp ứng với dự báo.
Cần khoảng 89 triệu mét vuông sàn tổng nhu cầu về nhà đến năm 2030.
Sở Xây dựng Hà Nội cho biết năm nay, chỉ tiêu số nhà ở hoàn thành theo dự án là 21.100 căn.
Tổng diện tích nhà ở là 4,11 triệu m hai, tổng số nhà ở và tổng diện tích nhà ở xã hội hoàn thành là 400 căn.
Diện tích nhà ở bình quân đầu người đạt 28 m2 sàn một người.
theo dự báo giai đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn ba mươi

Về nhà ở của người dân là khoảng 89 triệu m hai.
Với mục tiêu này, nhu cầu vốn sẽ cần khoảng 880.000 tỷ đồng.
Trong đó vốn ngân sách là khoảng 11.700 tỷ đồng.
Thành phố sẽ đẩy mạnh phát triển đô thị vệ tinh và các khu vực dự kiến phát triển thành quận.
Đa dạng loại hình nhà ở, trong đó chú trọng nhà ở xã hội, nhà chung cư, nhà cho thuê.
Nhà ở cho công nhân khu công nghiệp nhằm giải quyết nhu cầu chỗ ở cho các tầng lớp dân cư có mức thu nhập khác nhau.
Cục Hàng không Việt Nam chấp thuận cho sân bay Nội Bài Hà Nội thí điểm quy trình xác thực hành khách.
Bằng căn cước công dân gắn chip và nhận diện khuôn mặt qua camera.
Theo đó, Cảng hàng không quốc tế Nội Bài sẽ thí điểm xác thực hành khách làm thủ tục đi máy bay.
Bằng camera nhận diện khuôn mặt từ ngày 17 tháng 4 đến ngày 17 tháng 5 với một làn tại khu C, tầng 2.
Ga hành khách T1. Hai quầy làm thủ tục thí điểm là quầy A31 và A32.
Nhà ga T1. Hãng hàng không Bamboo Airways sẽ tham gia đợt thí điểm này.
Để triển khai có hiệu quả, Cục Hàng không Việt Nam yêu cầu Cảng hàng không quốc tế Nội Bài.
Có phương án thí điểm cụ thể, tránh ùn tắc trong thời gian thí điểm.
Có sự phối hợp thường xuyên, kịp thời của các đơn vị liên quan.
Những năm trở lại đây, tỉnh Quảng Trị có chủ trương đẩy mạnh sản xuất các mô hình nông sản sạch.
Sản xuất theo hướng hữu cơ chất lượng cao như là tiêu hữu cơ, lúa hữu cơ, dược liệu, cà phê.
Gắn với tín chỉ carbon và một số mặt hàng nông sản sạch khác.
Tỉnh Quảng Trị cũng đã kêu gọi một số doanh nghiệp đồng hành với người dân.
Từng bước nâng cao giá trị gia tăng trên từng đơn vị diện tích.
Giúp cho người nông dân ổn định được cuộc sống trên mảnh đất của chính mình.
Tại hợp tác xã Ông Voi, xã Do An, huyện Gio Linh trồng được hơn 80 hectare tiêu.
3 năm trở lại đây, hợp tác xã đã chuyển đổi trồng hơn 60 hectare theo hướng hữu cơ.
Với hơn 200 hộ tham gia.
Hiện tại tiêu của hợp tác xã đã có mặt tại một số thị trường nước ngoài. Chúng tôi là làm chỉ có là sử dụng, không sử dụng hóa học, không sử dụng phân bón hóa học nên đạt tiêu chuẩn là rất tốt và chất lượng là cao. Năm vừa rồi là bên hợp tác xã là xuất được 58 tấn và năm cao điểm nhất là được 70 tấn.
Ngoài tiêu hữu cơ, Quảng Trị cũng đang đẩy mạnh việc trồng lúa hữu cơ.
Toàn tỉnh hiện có hơn 170 hectare lúa hữu cơ sạch.
Ngoài 15 tấn gạo hữu cơ mới được xuất khẩu.
Gạo hữu cơ Quảng Trị cũng đã có mặt khắp mọi nơi trên toàn quốc.
Và cũng đang được các doanh nghiệp nâng cao chất lượng sản phẩm để tiếp tục xuất khẩu.
Tiếp nối cái thành công của lô hàng đầu tiên của gạo hữu cơ Quảng Trị xuất khẩu qua thị trường châu Âu.
Thì sắp tới QTO sẽ mở rộng diện tích ở tỉnh Quảng Trị, tập trung quản lý chặt chẽ.
Từ cái quy trình canh tác đến chế biến nhằm đáp ứng đủ cái nhu cầu để xuất khẩu qua các nước châu Âu.
Để đảm bảo nhu cầu xuất khẩu các mặt hàng nông sản.
Nhiều doanh nghiệp ở Quảng Trị đã đồng hành với nông dân trong việc trồng, chế biến đến tiêu thụ sản phẩm.
Đảm bảo ổn định đầu ra cho nông dân.
Năm 2022 và những tháng đầu năm 2023, Quảng Trị đã có hơn 50.000 tấn sắn, trên 50.000 tấn chuối.
Tấn chanh leo, trên 10.000 tấn cao su, hơn 100 tấn tiêu, trên 50 tấn cà phê rang và cà phê nhân đặc sản.
Tấn dược liệu cao an xoa.
Được xuất qua các thị trường châu Âu, Mỹ và một số thị trường khác.
Tiếp theo xin mời quý vị cùng đến với những thông tin đáng chú ý khác trong Kinh tế phương Nam.
Kính chào quý vị đang theo dõi Kinh tế Phương Nam.
Thưa quý vị, sáng ngày 16 tháng 4 thì Cục Quản lý thị trường Thành phố Hồ Chí Minh phát hiện và thu giữ hàng ngàn sản phẩm quần kaki giả mạo nhãn hiệu.
Trong một căn nhà không số ở.
Quận Bình Tân.
Trước đó, trong ngày 15 tháng 4, đội 3 Cục Quản lý Thị trường Tp Hcm đã tiến hành kiểm tra điểm bán hàng.
Tại căn nhà không biển không số nằm trên đường Phạm Đăng Giảng, phường Bình Hưng Hòa, quận Bình Tân.
Chủ cơ sở kinh doanh là ông Nguyễn Văn Tâm.
Trong căn nhà khoảng 50 m hai, tổ công tác đã phát hiện hàng ngàn chiếc quần kaki giả mạo một nhãn hiệu Mỹ.
một thương hiệu đã được bảo hộ tại Việt Nam. Tổng giá trị lô hàng khoảng 217 triệu đồng.
Theo tìm hiểu, hiện nay trên thị trường, giá của một chiếc quần chính hãng từ 1,2 đến 1,5 triệu đồng một chiếc.
Còn tại cơ sở này, một chiếc quần được quảng cáo mang thương hiệu trên có mức giá từ 129.000 đến 169.000 tùy dáng dài hay ngắn.
Như vậy, mức giá chỉ bằng 1/10 so với hàng chính hãng.
Vì vụ việc có tính chất phức tạp, số lượng hàng hóa thu giữ lớn.
Đoàn kiểm tra đang hoàn thiện thủ tục để chuyển cơ quan điều tra tiếp tục xử lý theo quy định.
Thưa quý vị, một tin tức liên quan đến thị trường nông sản.
Với việc là sản lượng cung ứng ra thị trường tăng cao hơn so với nhu cầu và xuất khẩu giảm mạnh.
Xoài cát Hòa Lộc đang rớt giá mạnh, chỉ bằng một nửa so với đầu năm và bằng 1/3 so với đỉnh năm ngoái.
Theo đó, tại các cửa hàng trái cây và chợ truyền thống Tp Hcm cho thấy.
Xoài Hòa Lộc đang được bán với giá thấp nhất từ đầu năm, rẻ hơn xoài mút Trung Quốc.
Cụ thể, hàng loại 1, 2 trái 1 kg giá 70.000 đồng một ký, loại 2 là 35.000 đến 40.000 đồng một ký.
Trong khi đó xoài mít Trung Quốc khoảng 65.000 đến 70.000 đồng một ký.
Còn tại các chợ đầu mối nông sản Thủ Đức, Hóc Môn, giá bán sỉ xoài cát Hòa Lộc dao động 25.000 đến 35.000 đồng một ký.
Tại vườn 18.000 đến 25.000 đồng.
Theo một số nhà vườn tại Đồng Tháp, hiện giá xoài Hòa Lộc với giá xô 23.000 đồng một ký, giảm 50% so với cách đây 3 tháng.
Ngoài xoài Hòa Lộc, các loại khác như ba màu, xoài hạt lép, các chu cũng giảm nửa giá, còn 3.000 đến 13.000 đồng một ký.
Trong đó nguyên nhân được cho là xoài bắt đầu rộ vụ, sản lượng cung ứng ra thị trường tăng cao nhưng tiêu thụ chậm.
Bên cạnh đó, hàng xuất đi Trung Quốc chậm hơn mọi năm do yêu cầu đòi hỏi phải có mã vùng trồng và truy xuất nguồn gốc đã làm giá nông sản này giảm mạnh.
Thị trường chứng khoán chốt khuyên 10 cho đến 14 tháng 4 với điều chỉnh là khi VN Index có tuần điều chỉnh sau chuỗi tăng điểm là 3 tuần liên tiếp.
Thì khối ngoại tiếp tục duy trì trạng thái là rút vốn mạnh tuần thứ ba liên tiếp.
Trong tuần qua, khối ngoại trên sàn HOSE bán ròng 1.735 tỷ đồng, tăng gấp 6 lần về lượng và tăng 136% về giá trị so với tuần trước đó.
Đây là phiên thứ bảy liên tiếp rút vốn của khối ngoại trên sàn niêm yết lớn nhất này.
Còn trên sàn HNS, khối ngoại tiếp tục bán ròng nhẹ hơn 1,2 triệu cổ phiếu với giá trị 22 tỷ đồng.
Đáng chú ý là khối ngoại sàn Upcom bất ngờ bán ròng hơn 5 triệu cổ phiếu, có giá trị đột biến 1.359 tỷ đồng.
Theo VN Direct, dòng tiền không có sự cải thiện đáng kể và chỉ tập trung chảy vào nhóm cổ phiếu đầu cơ.
Đã khiến cho nhịp tăng vừa qua của thị trường diễn ra khá ngắn và không thực sự mạnh mẽ về mức tăng.
Thúc đẩy triển khai gói tín dụng 120.000 tỷ đồng, xem xét giãn hoãn nợ cho các doanh nghiệp, liên tục giảm lãi suất điều hành.
Và liên tục với những động thái nới lỏng với chính sách tiền tệ được phát đi.
Kỳ vọng sẽ mở ra những cơ hội cho các nhà.
Thị trường chứng khoán khép lại quý 1 năm 2023 với những tín hiệu tích cực từ chỉ số đến dòng tiền.
Chỉ số VN Index đã tăng 2 tuần liên tiếp và chốt lại tháng 3 với mức tăng 3,9%, tạm thời neo ở mốc 1.064,6 điểm.
Thanh khoản thị trường ở tuần cuối tháng 3 cũng đạt mức cao nhất trong 5 tuần, với mức bình quân 11.735 tỷ đồng một phiên.
Theo các chuyên gia, việc Ngân hàng Nhà nước đã phát đi thông điệp khá rõ ràng.
Về đảo ngược chính sách tiền tệ theo hướng nới lỏng hơn.
Điều này sẽ có tác động tích cực tới triển vọng nền kinh tế nói chung và thị trường chứng khoán nói riêng trong những quý tới.
Khi mà tác động của kinh tế toàn cầu, tác động của đà tăng lãi suất nó không còn nữa.
Thì thậm chí chính sách tiền tệ có thể được chuyển hướng, mà theo tôi nghĩ nó sẽ là vào giữa năm nay.
Tức là vào đầu tháng 6 20.
Và nếu như vậy thì đấy sẽ là một cái tín hiệu rất thuận lợi.
Cho cả nền kinh tế vĩ mô cũng như là thị trường tài chính.
Khi mà ngân hàng nhà nước hay là các cơ quan quản lý nới lỏng chính sách tiền tệ.
Thì nó sẽ mang lại cái hiệu ứng tích cực ngược lại.
Đó là dòng tiền sẽ được bơm vào nền kinh tế nhiều hơn.
Và cụ thể sẽ chảy vào các cái doanh nghiệp, sẽ đến được các doanh nghiệp và giúp cho các doanh nghiệp ngày càng phát triển hơn.
Các doanh nghiệp sẽ mạnh dạn huy động vốn, sử dụng nguồn vốn để tái mở rộng sản xuất kinh doanh.
Doanh nghiệp thu được lợi nhuận tốt hơn thì nó sẽ đẩy mạnh cái tâm lý tích cực của những nhà đầu tư đang đầu tư trên thị trường tài chính.
Theo đó, nhà đầu tư chứng khoán dài hạn có thể xem xét các phiên điều chỉnh để tăng tỷ trọng cổ phiếu.
Theo thống kê lịch sử, thị trường chứng khoán thường tích cực trong giai đoạn chính sách tiền tệ được nới lỏng.
Tuy nhiên, thị trường chứng khoán sẽ không tăng mạnh ngay lập tức.
Bởi chính sách tiền tệ, lãi suất cần có thời gian thẩm thấu và phản ánh vào nền kinh tế cũng như kết quả kinh doanh của doanh nghiệp. Thứ nhất là họ cũng đã mất đi khá nhiều.
Những nhà đầu tư cũ á, họ cũng đã mất khá nhiều tiền rồi, bây giờ mà nói mà để mà họ có thêm tiền để họ đầu tư thì cũng sẽ không nhiều.
Còn nhà đầu tư mới chắc chắn là họ sẽ đứng ngoài để họ quan sát.
Và khi mà thị trường thực sự hồi phục thì chúng ta mới có được cái lượng nhà đầu tư F0 tham gia thị trường vào.
Thì lúc đó thì thị trường mới có thể là sôi động trở lại.
Thứ hai nữa là cái thanh khoản của thị trường thì nó cũng chưa có được mà cải thiện như mong muốn.
Chính vì thế thì khả năng mà thị trường.
Hồi phục và tăng điểm cao thì nó sẽ rất là khó.
Bất kỳ một chính sách nào của nhà nước đưa ra cũng đều có độ trễ của nó, không thể nào mà thẩm thấu ngay vào trong nền kinh tế được.
Thì cái độ trễ đấy chúng ta thông thường nó từ 3 đến 6 tháng, tức là từ một quý đến hai quý thì nó mới phản ánh thực tế vào nội tại của nền kinh tế.
Ở vấn đề tiếp cận vốn của doanh nghiệp thì tôi nghĩ rằng là đối với những doanh nghiệp mà họ có tài sản tốt thì họ tiếp cận vốn đơn giản hơn.
Còn những doanh nghiệp mà không có tài sản tốt.
Thì dù bất kỳ trong hoàn cảnh điều kiện của nền kinh tế như thế nào thì vẫn khó đối với họ.
Nới lỏng chính sách tiền tệ là sân chơi cho nhà đầu tư dài hạn.
Do đó, đối với nhà đầu tư ngắn hạn nên có sự thận trọng nhất định và dừng lại quan sát diễn biến thị trường tại vùng này.
Tránh tình trạng mua đổi cổ phiếu.
Đồng thời, nhà đầu tư ngắn hạn nên duy trì tỷ trọng danh mục cổ phiếu ở mức vừa phải.
Duy trì trạng thái tiền mặt để có thể mua vào trong những nhịp điều chỉnh và hạn chế sử dụng đòn bẩy margin. Từ ngày 20 tháng
Đối với người dân có nhu cầu xin giấy chứng nhận quyền sử dụng đất trong thời gian tới.
Tôi cho rằng đây là một cái nỗ lực rất lớn của chính phủ trong cái việc là chuyển đổi số cho các cái loại hình dịch vụ công.
Trong trường hợp này chúng ta đang nói đến là cái quyền sử dụng đất, quyền sở hữu tài sản trên đất.
Cái mà được xem là cái tài sản lớn nhất của người dân thì tôi cho rằng đây là một cái động thái mà nó mang tính tích cực.
Khi trong khi đó là chính phủ đang đẩy mạnh cái việc chuyển đổi số qua các cổng dịch vụ của chính phủ.
Trước đây chúng ta có nhiều cái dịch vụ rồi về sử dụng cổng dịch vụ công để giải quyết các cái vấn đề trực tuyến.
Thì đây là tôi cho rằng đây là một cái nỗ lực và nó mang lại cái lợi ích rất lớn cho xã hội, cho người dân.
Cái việc mà cấp sổ đỏ online như vậy là một trong những cái bước đi cũng mang tính đột phá và mang tính tiên phong.
Của các cái cơ quan quản lý cho cái việc đăng ký này.
Những cái chủ trương như vậy nó hoàn toàn mang lại lợi ích cho những cái người dân.
Cho đại bộ phận những cái người mà họ đang có nhu cầu được cấp sổ đỏ, sổ hồng.
Và đặc biệt hơn là nó đang thể hiện cái tinh thần được quán triệt từ chính phủ.
Từ thủ tướng cho tới các cái cấp quản lý, đó là số hóa cái công việc mà chúng ta đang làm.
Hay là tiến tới công nghệ 4.0 và xa hơn có thể là tiến tới 5.0.
Hiện thành phố Hồ Chí Minh đang gấp rút chuẩn bị hạ tầng công nghệ dữ liệu tập huấn việc nộp hồ sơ.
Để việc vận hành cấp sổ đỏ online cho người dân được thuận lợi đúng thời gian và đáp ứng kỳ vọng của người dân.
Và đến đây bản tin kinh tế và tiêu dùng cũng xin được khép lại.